Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do Thứ trưởng Lê Văn Thanh làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm tặng quà cho các hộ nghèo, gia đình chính sách và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đảng và nhà nước luôn ghi nhớ công lao và quan tâm đến các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Những người đã cống hiến sương máu cho sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, đoàn công tác đã tặng quà cho 100 hộ nghèo.
Năm người có công với cách mạng, 100 trẻ em và 60 công nhân.